Thưa quý vị, nền kinh tế Việt Nam năm 2024 được vận hành trên nền tảng của năm 2023 nên vẫn gặp khó khăn.
Những động lực truyền thống đến từ tổng cầu như đầu tư, tiêu dùng và xuất khẩu còn nhiều điểm nghẽn.
Trong đó phải kể đến tốc độ của đầu tư tư nhân.
Bởi trong quý 1 năm nay, con số này chỉ tăng 4,2%, bằng một nửa so với trung bình các năm trước.
Nếu không có giải pháp kịp thời, hiệu quả, nền kinh tế sẽ khó đạt được mục tiêu tăng trưởng của cả năm nay từ 6 đến 6,5%.
Khu vực kinh tế tư nhân đóng góp quan trọng cho tăng trưởng kinh tế, chiếm gần 50% GDP.
Giai đoạn từ năm 2014 đến năm 2019, tốc độ tăng trưởng của đầu tư tư nhân luôn ở mức 11.
Từ năm 2020 đến nay, tăng trưởng của đầu tư tư nhân giảm tốc.
Quý 1 năm nay, số lượng doanh nghiệp tạm ngừng kinh doanh có thời hạn, tạm thời đóng cửa khoảng 25%.
Doanh nghiệp hoàn tất giải thể tăng 10%.
Số lượng doanh nghiệp gia nhập thị trường ít hơn lượng doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường.
Đầu tư tư nhân thì rõ ràng là bị giảm tương đối mạnh trong khoảng 3 năm vừa qua.
Quý 1 đầu năm nay thì nó cũng mới tăng ở mức là khoảng 4,2%.
Đây là mức thấp nhất trong ba khu vực kinh tế, tức là khu vực đầu tư công, khu vực đầu tư nước ngoài.
Và cũng là cái mức tương đối thấp, chỉ bằng một nửa so với cái mức của năm ngoái cũng như là giai đoạn bình thường trước đây.
Đầu tư tư nhân giảm một phần do thị trường trong nước vẫn yếu.
Trong khi đa số doanh nghiệp tư nhân là doanh nghiệp nhỏ, chỉ khai thác thị trường nội địa.
Doanh nghiệp nào vẫn tiếp tục hoạt động thì cũng không biết vay vốn để làm gì do đầu ra không có.
Cùng với đó là vướng mắc về pháp lý, nghĩa vụ tài chính, chi phí đầu vào tăng.
Và tình trạng đơn giá hàng hóa xuất khẩu chưa hồi phục khiến doanh nghiệp thận trọng hơn trong việc ký kết hợp đồng.
Trong cái quý 1 năm 2024.
Thì đơn hàng thì quay trở lại rồi.
Nhưng mà đơn giá thì chưa quay trở lại như mong muốn.
Tức là doanh nghiệp cũng còn phải hết sức thận trọng trong cái việc mà ký các cái đơn hàng.
Bởi vì người ta lo rằng là nếu mình ký những cái đơn hàng mà ký dài hạn ấy.
Mà ký số lượng lớn.
Thì khi mà đơn giá nó cao lên thì mình chịu thua thiệt.
Có một vài các cái hoạt động nóng mà ảnh hưởng tới cái hoạt động phát triển kinh doanh của khối doanh nghiệp.
Một vài các hoạt động ví dụ như là luật phòng cháy chữa cháy.
Cái sự chậm trễ trong hoàn thuế VAT.
Cái sức mua trên thị trường nội địa thì cũng giảm sâu.
Tôi dự báo cái sức mua tiêu dùng và cái doanh thu sản lượng của các doanh nghiệp tư nhân giảm không dưới 20%.
Để phục hồi tổng cầu trong năm 2024.
Các chuyên gia khuyến cáo cần tập trung vào khơi thông nguồn lực kinh tế tư nhân.
Tạo thuận lợi cho doanh nghiệp.
Cũng như tăng cường mối quan hệ giữa doanh nghiệp trong nước và doanh nghiệp FDI.
Bên cạnh đó, cần tiến hành giảm các loại thuế phí cho cộng đồng doanh nghiệp.
Cũng như tăng cường khả năng tiếp cận tín dụng cho khu vực này.
Chúng ta cần phải có các cái chính sách để giảm mạnh, giảm nhanh các cái thuế, phí.
Để giảm được cái chi phí của khu vực doanh nghiệp.
Đặc biệt là khu vực doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Đây mới chính là cái điểm mà khu vực tư nhân cần thiết.
Còn đối với chính sách tiền tệ thì cần phải thay đổi.
Cải thiện các thủ tục hành chính để có thể gia tăng được hơn nữa.
Thì khả năng tiếp cận vốn.
Tài chính của các doanh nghiệp.
Chúng tôi phải có cái chính sách để khu vực tư nhân, kinh tế tư nhân.
Tận dụng được cái FDI để có liên kết chặt với FDI.
Khi FDI vào thì nó sẽ lan tỏa mạnh hơn.
Cái điểm nữa thì tôi cho rằng là khi mà chúng ta tiếp tục cải thiện cái môi trường kinh doanh.
Điều này cũng có ý nghĩa quan trọng tại vì.
Khi chúng ta thể hiện môi trường kinh doanh.
Đặc biệt là cải thiện cái lòng tin của nhà đầu tư.
Thì nó sẽ thúc đẩy tốt hơn.
Cùng với sự hỗ trợ của nhà nước.
Doanh nghiệp cũng cần chủ động quyết liệt tái cơ cấu.
Quan tâm quản trị rủi ro.
Chủ động tìm hiểu.
Tiếp cận các chương trình gói hỗ trợ.
Nhất là các gói hỗ trợ tài khóa, thuế phí.
Tiếp tục đa dạng hóa thị trường.
đối tác, nguồn cung.
Quan tâm hơn đến năng lực thích ứng.
Năng lực quản trị doanh nghiệp.
Chuyển đổi xanh.
Nhất là với các thị trường khó tính như Mỹ, EU.
Thực thi chiến lược chuyển đổi số gắn với bài toán đầu tư công nghệ.
Thúc đẩy đầu tư tư nhân được coi là lực đẩy quan trọng.
Để kích thích tăng trưởng về phía tổng cầu.
Do vậy, đòi hỏi chính phủ và các bộ.
Ban ngành liên quan cần khẩn trương.
Có những biện pháp kịp thời, thích hợp.
Cần cân nhắc liều lượng giữa chính sách.
Tài khóa và tiền tệ, tạo tiền đề.
Phát triển kinh tế trong bối cảnh mới.